Dự báo trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh thành thuộc khu vực Bắc Bộ.
Chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh từ phía Bắc di chuyển xuống.
Nên sẽ xuất hiện mưa nhỏ, nền nhiệt giảm mạnh, giao động từ 11 đến 21 độ.
Như vậy, thời tiết các tỉnh thành miền Bắc trong 2 ngày cuối của kỳ nghỉ.
Vẫn ở ngưỡng rét đậm rét hại, vùng núi cao còn có thể xảy ra băng giá, mưa tuyết.
Không khí lạnh cũng tác động đến thời tiết của khu vực miền Trung.
Trong đêm nay và sáng ngày mai, các tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An.
Có mưa, mưa rào nhẹ rải rác và có nơi có rông. Sau đó phổ biến không mưa.
Khu vực từ Hà Tĩnh đến Bình Định có mưa rào, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Còn phần các tỉnh từ Phú Yên đến Bình Thuận chỉ có mưa vài nơi.
Cùng với sự xuất hiện của những cơn mưa là sự giảm của nền nhiệt độ.
Ở khu vực Thanh Hóa đến Nghệ An trời rét đậm với mức nhiệt giao động từ 12 đến 19 độ.
Từ Hà Tĩnh đến Bình Định ở trong ngưỡng 16 đến 24 độ.
Phần còn lại từ Phú Yên đến Bình Thuận, thời tiết mát mẻ, giao động từ 20 đến 29 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong đêm nay và ngày mai chỉ có mưa vài nơi trong thời đoạn ngắn.
Đêm và sáng trời rét, còn ban ngày có nắng với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 24 đến 27 độ.
Các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ mặc dù đang giữ mùa khô.
Nhưng khả năng xuất hiện mưa rào trái mùa cục bộ, tập trung chủ yếu ở vùng ven biển.
sự báo nhiệt độ ngày đêm sẽ sao động từ hai mươi đến hai mươi bốn độ

Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh, với nhiệt độ từ 21 đến 26 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc cấp 6, phía tây cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Với nhiệt độ từ 24 đến 29 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa.
Gió đông bắc cấp 3, trời rét, có nơi rét đậm với nhiệt độ từ 12 đến 19 độ.